Ngày 13 tháng 9 tại Quảng Bình, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã tổ chức lễ phát động thi đua.
Đến dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng, đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Chín tỉnh miền Trung có đường dây đi qua.
Dự án do Tổng công ty Truyền tải điện Quốc gia làm chủ đầu tư với tổng vốn hơn 11.949 tỷ đồng.
Được khởi công cuối năm 2018. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng biểu dương EVN.
Các đơn vị tư vấn nhà thầu đã nỗ lực triển khai dự án, đồng thời đánh giá cao sự cố gắng của chính quyền các cấp.
Ở các địa phương trong việc giải quyết các thủ tục và thực hiện công tác giải phóng mặt bằng cho dự án.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận cảm ơn sự chia sẻ giúp đỡ của nhân dân trong vùng dự án.
Đã di chuyển nơi ở đất sản xuất nông nghiệp để bàn giao mặt bằng cho dự án.
Tại buổi lễ, đại diện chủ đầu tư và các nhà thầu đã ký kết giao ước thi đua, tập trung phương tiện nhân lực.
Để thi công hoàn thành và đưa công trình đường dây 500 kV mạch 3 vào hoạt động vào giữa năm 2020.